Từ ngày 25 tháng 3, Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam sẽ giảm 50% phí dịch vụ chuyển tiền liên ngân hàng.
Đối với giao dịch có giá trị từ trên 500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Mỗi giao dịch sẽ giảm từ 1.800 đồng xuống còn 900 đồng, thời gian kéo dài đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Sau động thái này, hàng loạt ngân hàng cũng nhập cuộc miễn giảm phí chuyển tiền liên ngân hàng cho khách.
Nhiều ngân hàng không đợi đến đợt giảm phí lần hai của Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam.
Mà sẽ miễn phí vô điều kiện sớm hơn cho các giao dịch chuyển tiền ngoại mạng, không kể hình thức thường hay nhanh.
Theo chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước, nhiều ngân hàng khác sẽ tiếp tục miễn giảm phí dịch vụ.
Nhằm khuyến khích giao dịch trực tuyến và hạn chế việc người dân tiếp xúc với tiền mặt có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Sau đợt giảm phí dịch vụ triển khai từ ngày 25 tháng 2, lượng giao dịch giá trị nhỏ đã tăng từ 21.
Lên 25% tổng số giao dịch. Điều này cho thấy xu hướng người dân đã gia tăng sử dụng các giao dịch trực tuyến với các giao dịch giá trị nhỏ.